Khu công nghệ cao tỉnh Hà Nam tại huyện Lý Nhân. Tỉnh Hà Nam phấn đấu phân bổ kinh phí đầu tư cho hoạt động khoa học đạt 2% tổng chi ngân sách nhà nước hàng năm của địa phương.
Tập trung nguồn lực đẩy mạnh hỗ trợ phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp, ươm tạo công nghệ, đổi mới sáng tạo trong các tổ chức khoa học và công nghệ và doanh nghiệp.
Đẩy mạnh hoạt động nghiên cứu, ứng dụng, chuyển giao và phát triển khoa học và công nghệ trong những ngành, lĩnh vực phục vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Thực hiện chuyển đổi số trong lĩnh vực khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Tiếp tục đầu tư nâng cao tiềm lực đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Liên quan đến khu công nghệ cao Hà Nam, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với tỉnh Hà Nam khẩn trương rà soát.
Tháo gỡ các vướng mắc liên quan và thống nhất cần có giải pháp xử lý để bảo đảm đúng quy định của pháp luật.
Nhưng đồng thời tạo điều kiện thu hút các doanh nghiệp yên tâm khi đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu công nghệ cao Hà Nam.
Trình Thủ tướng Chính phủ quyết định trong thời gian sớm nhất.
Khi xử lý vấn đề sim giác qua rà soát, Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông cùng các nhà mạng.
Đã phát hiện một số lượng lớn thuê bao di động có chung một giấy tờ.
Cục Viễn thông sẽ giả soát thêm để chuẩn hóa thông tin, chặn thuê bao có dấu hiệu thông tin không chính xác.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo thường kỳ của Bộ Thông tin và Truyền thông diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Theo Cục Viễn thông, từ ngày 15 tháng 4, các doanh nghiệp viễn thông di động sẽ phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Nếu trên thị trường còn xuất hiện sim được phát triển mới không đúng quy định.
Các doanh nghiệp đã nghiêm túc thực hiện quy định về việc phát triển thuê bao mới.
Mặc dù vậy, vẫn còn tình trạng sim giác được phản ánh từ một số cơ quan báo chí và người sử dụng.
Đại diện Cục Viễn thông đề nghị người dùng di động cần tích cực sử dụng dịch vụ nhắn tin tới đầu số 14.
Kèm theo số căn cước công dân để xem đang đứng tên bao nhiêu sim, từ đó có hoạt động chuẩn hóa hoặc đăng ký lại thông tin thuê bao.
Trường hợp phát hiện các vi phạm như sim tồn kênh có thông tin thuê bao.
Thanh tra Bộ tổ chức thanh tra xử lý vi phạm có thể xem xét ở mức cao nhất là dừng phát triển thuê bao mới.
Đồng thời Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ xem xét có văn bản nhắc nhở người đứng đầu các doanh nghiệp.
Và báo cáo Thủ tướng Chính phủ có hình thức kỷ luật.
Thưa quý vị, chiều nay tại khu vực lò chợ vỉa 14.2.2 mức âm 190 trên âm 170 thuộc phân xưởng khai thác số 7.
Công ty than Quang Hanh TKV đã xảy ra vụ tai nạn lao động làm 4 công nhân đang làm việc thương vong.
Thông tin ban đầu cho biết tại khu vực lò chợ Vỉa.
Mức âm 190 trên 170 thuộc phân xưởng khai thác 7, khi các công nhân đang làm việc chống khung phân thể thì bị vùi lấp do lò tụt lở.
Sau khi nhận được thông tin, công ty Than Quang Hanh TKV đã nhanh chóng triển khai phương án cứu hộ cứu nạn.
Vụ tai nạn đã khiến 3 công nhân tử vong, trường hợp còn lại đang được y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Cẩm Phả tích cực cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu vụ tai nạn sơ bộ xác định là trong quá trình công nhân làm việc, lò chợ tụt lở, vùi lấp 4 công nhân.
Hiện cơ quan chức năng đến hiện trường.
Phối hợp với công ty Than Quang Hành để chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn, khắc phục sự cố và điều tra nguyên nhân tai nạn.
Ngày 13 tháng 5, thông tin từ thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh cho biết 300 người thuộc các lực lượng công an, quân đội, dân quân tự vệ.
Đoàn viên thanh niên đang khẩn trương hỗ trợ người dân bị thiệt hại sau trận lốc xoáy vừa xảy ra trên địa bàn.
Theo kiểm đếm ban đầu của chính quyền địa phương, có hơn 50 hộ bị ảnh hưởng.
Trong đó, các hộ dân bị rông lốc thổi tốc mái nhà, đổ cây cối.
Thổi bay một số tài sản khác.
Trước diễn biến bất thường của thời tiết, tỉnh Quảng Ninh yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ tình hình để cảnh báo người dân.
Tuyệt đối không để phương tiện thủy hoạt động trong vùng nguy cơ, đồng thời gia cố các trụ, cột điện, nơi sung yếu có nguy cơ sạt trượt.
Trận mưa lớn vào chiều tối ngày hôm qua trên địa bàn huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội đã gây ra một vụ sạt lở nghiêm trọng khiến ba trẻ em thiệt mạng.
Ba cháu nhỏ tử vong trong vụ sạt lở.
Nhà dân tại xã Ba Trại, huyện Ba Vì, hai cháu sinh năm 2021 và một cháu sinh năm 2019.
Nguyên nhân xảy ra sự cố xác định là do địa bàn xảy ra mưa lớn vào đêm qua ngày 12 tháng 5, khoảng 100 mm.
Lượng nước dồn về phần tường nhà, không có rãnh thoát nước, dẫn đến việc tường đổ vào phía trong khu vực các cháu đang chơi.
Ngôi nhà xảy ra sự cố là nhà ở kết hợp với kinh doanh đồ chơi trẻ em.
Khu vực tường đổ là tường ngăn xây gạch dày khoảng 22 cm, không có trụ dầm chịu lực.
Ngay trong đêm xảy ra sự cố, huyện Ba Vì đã huy động lực lượng phương tiện tìm kiếm và đưa thi thể các cháu về gia đình để lo hậu sự.
Trong ngày hôm nay, lãnh đạo thành phố Hà Nội đã đến thăm hỏi, chia buồn, hỗ trợ các gia đình nạn nhân.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa giao các sở ngành chức năng, Ủy ban nhân dân các quận huyện triển khai thực hiện các dự án công trình và giải pháp thoát nước chống ngập úng trên địa bàn thành phố.
Việc này phải hoàn thành trước ngày 31 tháng 8 để bảo đảm thoát nước, chống ngập úng trong mùa mưa.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu các quận, huyện, công ty thoát nước và xử lý nước thải nghiêm túc, khẩn trương đẩy nhanh tiến độ thực hiện công tác lựa chọn nhà thầu.
Và triển khai khơi thông, nạo vét mương cống, cửa thu nước theo phạm vi phân cấp quản lý.
Tất cả công việc phải hoàn thành trước ngày 31 tháng 8 năm 2024.
Nếu để xảy ra chậm trễ ảnh hưởng đến khả năng thoát nước, chống ngập úng tại các khu vực trên địa bàn thành phố.
Thì thủ trưởng các cơ quan, đơn vị liên quan chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Được biết, hiện thành phố Đà Nẵng đang khẩn trương hoàn thành phê duyệt đồ án điều chỉnh quy hoạch chuyên ngành cao độ nền.
Và thoát nước mặt đô thị đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Đồ án do Ban Quản lý các dự án đầu tư cơ sở hạ tầng ưu tiên Đà Nẵng thực hiện.
Dự kiến hoàn thành trong tháng 7 năm 2024 trên cơ sở kế thừa kết quả nghiên cứu của các quy hoạch liên quan.
Theo dự thảo đồ án, tổng thể các dự án đầu tư mà Đà Nẵng cần có để giải bài toán ngập lụt đô thị.
Cần kinh phí hơn 7.200 tỷ đồng.
Thưa quý vị, tại phiên họp của Tiểu ban Nhân sự Đại hội 14 của Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nêu rõ, không để lọt vào Ban Chấp hành Trung ương khóa 14.
Những người có biểu hiện tham vọng quyền lực.
Đây là một chỉ dẫn quan trọng và cũng là việc cần làm ngay.
Nhằm chuẩn bị tốt nhân sự cho Đại hội đại biểu Đảng bộ các cấp.
Nhiệm kỳ 2025-2030, tiến tới Đại hội 14 của Đảng.
Trong quá trình lãnh đạo cách mạng, Đảng ta luôn khẳng định công tác cán bộ chịu sự quy định.
Của đường lối chính trị, phục vụ nhiệm vụ chính trị.
Cho nên đồng thời với chuẩn bị đường lối chính trị.
Phải tích cực chuẩn bị và tiến hành đường lối tổ chức và chiến lược cán bộ.
Hơn 90 năm qua, với 13 kỳ đại hội Đảng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng Cộng sản Việt Nam luôn đặc biệt quan tâm đến công tác cán bộ nói chung.
Công tác nhân sự trước mỗi kỳ đại hội Đảng nói riêng.
Tuy nhiên, nhìn nhận một cách thẳng thắn.
Thời gian qua công tác này vẫn còn tồn đọng nhiều hạn chế, bất cập.
Chúng ta vẫn phải thấy rằng là ở cấp này, cấp khác.
Ở lĩnh vực này, lĩnh vực khác.
Thì chúng ta cũng vẫn còn để lọt một số những cái cán bộ mà chưa thực sự có đức có tài.
Chưa đủ uy tín tín nhiệm để mà tham gia vào cái cơ quan lãnh đạo nhưng mà để lọt.
Thì đây là một cái điều mà có thể nói là các kỳ đại hội vừa qua.
Chúng ta tiến hành tổng kết, chúng ta đánh giá, chúng ta rút kinh nghiệm thì đều thấy có cái hạn chế nhất định.
Chưa thực sự có đức, có tài, chưa đủ uy tín, tín nhiệm.
Có những cán bộ bản lĩnh chính trị không vững vàng, có biểu hiện cơ hội chính trị, tham vọng quyền lực.
Những khuyết điểm yếu kém đó của một bộ phận cán bộ và những hạn chế bất cập trong công tác cán bộ.
Đã trở thành một nguyên nhân quan trọng làm cho đất nước phát triển.
Chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh và làm suy giảm niềm tin của nhân dân đối với Đảng và Nhà nước.
Họ làm giảm cái hiệu lực, hiệu quả, cái năng lực lãnh đạo của Đảng và của nhà nước.
Làm nhụt cái nhiệt tình cũng như là cái năng lực của những cái cán bộ mà cấp dưới hoặc là những người mà có trình độ hơn họ.
Từ đó nó dẫn đến một cái sự gọi là.
Ngày càng suy giảm cái năng lực lãnh đạo của bộ máy.
Nguy hiểm và lâu dài hơn là nó tạo ra một cái hệ lụy là cán bộ trong hệ thống Đảng, Nhà nước.
Sẽ ngày càng giảm dần về chất lượng mà lại tăng dần về cái mức độ tham nhũng và tiêu cực.
Toàn bộ những cái đó nó sẽ ảnh hưởng tới cái uy tín, vị thế, các cái sự ủng hộ của người dân, của thế giới đối với Đảng, nhà nước ta.
Điều đó đòi hỏi thời gian tới, công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 14.
Cần phải chuẩn bị thật tốt.
Nhằm bảo đảm.
Thành công của đại hội và thắng lợi trong quá trình thực hiện nghị quyết đại hội.
Những người thực hiện cái quy trình phải hết sức công tâm, hết sức khách quan, hết sức vì nước vì dân.
Đặt lợi ích của quốc gia dân tộc lên trên hết và trước hết.
Thứ hai nữa là làm thế nào trong cái việc giới thiệu nhân sự tham gia vào cấp ủy các cấp, đặc biệt là ở cấp trung ương.
Làm sao huy động được, tập hợp được trí tuệ, ý chí và cái sự tham gia đóng góp.
Của toàn dân.
Và đây nó chính là xuất phát từ cái quan điểm của Đảng ta là phải thực sự dựa vào dân để xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền và xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Vẫn cần phải tiếp tục rà soát và hoàn thiện cái hệ tiêu chí, tiêu chuẩn, các quy trình, quy chuẩn để mà chọn lọc cán bộ như chúng ta đang làm.
Và cần phải làm mạnh mẽ hơn nữa, có sự cải cách mạnh mẽ hơn nữa trong cái cơ chế này.
Chúng ta phải đa dạng hóa cơ chế chọn lọc cán bộ, tăng cái cơ chế giám sát thông tin từ người dân, từ xã hội đối với những cái người cán bộ mà chúng ta.
Đang làm quy trình. Cùng với các cơ chế này, chúng tôi cho rằng là cần phải làm thêm hai việc nữa, đó là hoàn thiện cái hệ thống giá trị chuẩn quốc gia.
Để mà hướng tới cái đạo đức dư luận xã hội, ủng hộ những người đủ đức đủ tài và phản đối cũng như là loại bỏ những cái người mà chạy chức chạy quyền, tham vọng quyền lực.
Cùng với đó phải làm tốt công tác nhân sự từ Đại hội Đảng bộ các cấp để góp phần chuẩn bị tốt nhân sự cho Đại hội 14 của Đảng.
Đặc biệt kiên quyết không bỏ sót những người thật sự có đức, có tài, đủ tiêu chuẩn.
Đồng thời không để lọt vào Ban Chấp hành Trung ương khóa 14 những người có biểu hiện cơ hội chính trị, tham vọng quyền lực như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã yêu cầu.